Vào khoảng hơn 16 giờ chiều ngày hôm qua, lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên quốc lộ 61C, đoạn thuộc ấp Nhân Thuận 1, xã Nhân Nghĩa A, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã kịp thời ngăn chặn một tài xế không chấp hành các quy định phòng chống dịch, cố tình điều khiển xe tải vượt chốt kiểm soát.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh, lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành kiểm tra xe tải đi từ thành phố Cần Thơ về thành phố Vị Thanh thì phát hiện người điều khiển phương tiện không phải là tên của tài xế đã đăng ký như trong mã luồng xanh của phương tiện.
Do vậy, lực lượng làm nhiệm vụ đã buộc người và xe quay đầu, nhưng tài xế không chấp hành và cố tình lái xe vượt chốt bỏ chạy về hướng thành phố Vị Thanh.
Khi chạy được khoảng 2 km thì đối tượng bị lực lượng làm nhiệm vụ đuổi kịp đưa về làm việc.
Tại chốt kiểm soát, đối tượng tên Nguyễn Hữu Tuấn xuất trình giấy test COVID-19 có kết quả âm tính và khai chỉ là người lái xe thuê từ thành phố Cần Thơ xuống thị trấn 1.000 huyện Châu Thành A để lấy rau củ.
Hiện công an huyện Châu Thành A đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với Nguyễn Hữu Tuấn và tạm giữ giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô, buộc Tuấn điều khiển phương tiện quay trở về.
hiện công an huyện châu thành a đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với nguyễn hữu tuấn và tạm giữ giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô buộc tuấn điều khiển phạm hành chính đối với nguyễn hữu tuấn